Xuất phát từ ý tưởng, tâm huyết gìn giữ, tôn vinh và phát huy mạnh mẽ truyền thống tốt đẹp của các thế hệ người làm báo Việt Nam.
Hội Nhà báo Việt Nam đã hoàn thiện đề án xây dựng Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Với nỗ lực trong những năm qua, thì Bảo tàng Báo chí Việt Nam đang thực hiện các khâu cuối cùng.
Để chuẩn bị khai trương trưng bày và đón khách tham quan trong thời gian sắp tới.
Dự án trưng bày triển khai đồng thời với dự án sưu tầm đến nay đã hoàn tất thi công.
Các không gian trưng bày được bố trí trên diện tích gần 1.500 m hai và được khai thác triệt để trên các diện trưng bày khác nhau.
Như trưng bày bằng giải pháp đồ họa trên đai vách, bằng hiện vật, tư liệu gốc và phục chế trong tủ, bục, giá, kệ, trục quay.
Thông qua các giải pháp công nghệ phát thanh truyền hình, số hóa để sẵn sàng phục vụ tối đa nhu cầu công chúng đến bảo tàng.
Với những cái tư liệu lịch sử, những cái sản phẩm, những cái ấn phẩm báo chí, những cái thành tựu mà cha ông.
Trong dịp này, Bảo tàng Báo chí Việt Nam cũng đã ký kết bản ghi nhớ thỏa thuận hợp tác chiến lược.
với bảo tàng báo chí việt nam
Đào tạo báo chí là Viện Đào tạo Báo chí và Truyền thông.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn và Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Trong việc đào tạo, trao đổi học thuật cũng như thực tiễn hoạt động nghiệp vụ báo chí.
Hỗ trợ về giảng dạy và nghiên cứu.
Với sự ký kết hợp tác chiến lược với những cơ sở đào tạo báo chí lớn.
Sẽ giúp chúng tôi có được những công chúng mục tiêu.
Có được những cái công chúng mà chúng tôi tin rằng là khi họ đến với bảo tàng.
Thì bảo tàng sẽ.
Trở nên sống động hơn những cái gì thuộc về quá khứ.
Sẽ có một cái mối liên kết với công chúng trẻ và điều đó làm cho sức sống bảo tàng.
Sẽ trở thành là một cái sức sống nó hiện diện chứ không chỉ là cái câu chuyện.
Sách vở học trong mong ước.
Bảo tàng Báo chí Việt Nam sẽ ra mắt hệ thống trưng bày thường xuyên.
Và chính thức đón khách tham quan từ ngày 19 tháng 6 năm 2000.